Tại tỉnh Bình Thuận cũng đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Trong những năm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Thuận đã điều hàng ngàn lượt phương tiện.
Xử lý các tin báo cháy, trực tiếp cứu chữa hàng trăm vụ cháy, cứu được nhiều tài sản của nhà nước và nhân dân.
Với trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Với những thành tích đạt được, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Thuận.
Đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng nhì. Ngay sau lễ meeting, 46 đơn vị thuộc lực lượng dân phòng xã, phường và phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đã sôi nổi tham gia hội thao nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đây là dịp để rèn luyện kỹ năng, củng cố kiến thức cho lực lượng dân phòng và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nâng cao trách nhiệm của các tổ chức, cá nhân và các tầng lớp nhân dân đối với công tác phòng cháy chữa cháy.